Hai gam màu đại dịch SARS-CoV-2 trái ngược đang hiện hữu trên toàn cầu.
Tỷ lệ tiêm vaccine tăng tốt, châu Á mở cửa nhanh, trong khi đó, châu Âu nguy cơ vỡ trận vì làn sóng dịch mới.
Indonesia, Nhật và Ấn Độ từng hứng chịu sóng COVID-19 tồi tệ, nhưng các ca nhiễm gần đây đã giảm thẳng đứng, có thể do miễn dịch cộng đồng hoặc virus tự hủy.
Indonesia ngày 23 tháng 11 báo cáo 394 ca nhiễm mới và 9 ca tử vong.
Trong tháng 11, nước này chỉ ghi nhận trung bình 360 ca nCoV mỗi ngày, thấp hơn rất nhiều so với giai đoạn đỉnh điểm khi Indonesia báo cáo gần 57.000 ca vào ngày 15 tháng 7.
Nước này hiện ghi nhận hơn 4,25 triệu ca nhiễm và gần 144.000 ca tử vong.
Nhưng ca nhiễm mới đã duy trì đà giảm liên tục trong 4 tháng qua.
Xu hướng này trái ngược với tình hình dịch ở.
Mỹ và nhiều nước châu Âu khiến nhiều chuyên gia dịch tễ bối rối.
Indonesia không phải là nước có tỷ lệ tiêm chủng hàng đầu thế giới.
Theo Bộ Y tế Indonesia, nước này đã tiêm ít nhất một liều vaccine cho hơn 135,4 triệu người, chiếm khoảng 50% dân số, trong đó hơn 90 triệu người đã tiêm đủ hai mũi.
Quốc gia đông dân thứ tư thế giới, tụt hậu so với các nước láng giềng Đông Nam Á trong nỗ lực tiêm chủng, dù là một trong những quốc gia bắt đầu sớm nhất.
Chính phủ đã phải vật lộn để đẩy nhanh tốc độ tiêm chủng nhằm đạt mục tiêu tiêm khoảng 2 triệu liều mỗi ngày do các vấn đề về nhân lực và hậu cần.
Một nhà dịch tễ học tại Đại học Gadjah Mada nêu ra một giả thuyết để giải thích cho xu hướng này.
Đó là đa số dân số Indonesia từng nhiễm biến chủng Delta, giúp tạo miễn dịch cộng đồng một cách tự nhiên.
Hơn 50% ca COVID-19 hiện nay không có triệu chứng.
Có thể 80% dân số, tương đương 216 triệu người của chúng tôi từng nhiễm virus.
Nhà dịch tễ học nói.
Tuy nhiên, chuyên gia này cảnh báo ngay cả khi đa số người dân đã có kháng thể tự nhiên, Indonesia vẫn có thể hứng chịu sóng Covid thứ ba.
Theo ông, nếu Indonesia bị một chủng hoặc biến thể COVID-19 mới tấn công, rất có thể ca nhiễm sẽ tăng đột biến bởi kháng thể của người dân hiện có không hiệu quả trước một số biến chủng virus nhất định.
Chính vì thế, chính phủ Indonesia vẫn luôn duy trì cảnh giác.
Giới chức chuẩn bị thực hiện một loạt biện pháp hạn chế nghiêm ngặt nhằm ngăn chặn dịch bệnh lây lan vào cuối năm.
Thời điểm diễn ra nhiều lễ hội. Bộ trưởng Điều phối Văn hóa và Phát triển Con người nước này hôm 17 tháng 11 cho biết các hạn chế cấp độ 3 sẽ được áp dụng trên toàn quốc nhằm kiểm soát đi lại của người dân.
Những hoạt động gắn liền với lễ hội năm mới như bắn pháo hoa, diễu hành hay các sự kiện thu hút đám đông lớn sẽ bị cấm hoàn toàn, ông nhấn mạnh.
Chính phủ cũng yêu cầu các trung tâm thương mại, khách sạn, nhà hàng và siêu thị chỉ hoạt động với 50% công suất.
Trong khi các công viên và cơ sở công cộng cũng như các địa.
Điểm thu hút đông dân cư khác được yêu cầu đóng cửa.
Ấn Độ, tâm dịch nóng nhất của châu Á hồi tháng 4 và 5, ngày 23 tháng 11 báo cáo 7.579 ca nhiễm mới.
Mức thấp nhất trong một năm rưỡi qua, bất chấp các lễ hội lớn diễn ra trong những tuần gần đây.
Đất nước 1,35 tỷ dân này vừa mừng lễ Durga Puja hồi tháng 10 và mới đây là lễ Diwali, hay được gọi là lễ hội ánh sáng.
Trong đó hàng triệu người dân đổ tới các khu chợ để mua sắm, đi du lịch và gặp gỡ gia đình.
Hầu hết không đeo khẩu trang. Khẩu trang gần như không tồn tại bên ngoài các thành phố lớn.
Ngay cả sau lễ hội ánh sáng, chúng tôi cũng không nhìn thấy bất kỳ dấu hiệu gia tăng ca nhiễm nào.
Cựu giám đốc Viện Dịch tễ Quốc gia Ấn Độ cho hay.
Theo ông, nguyên nhân chủ yếu là do phần lớn người dân Ấn Độ đã có kháng thể thông qua lây nhiễm tự nhiên.
Tôi nghĩ bây giờ chúng tôi đã an toàn hơn nhiều.
Ông cho hay, các cuộc điều tra của chính phủ ước tính gần 70% người dân Ấn Độ đã nhiễm virus theo con đường tự nhiên hồi tháng 7.
Sau đợt gia tăng kỷ lục số ca nhiễm và tử vong hồi tháng 4 và tháng 5.
Đến nay, 81% trong 944 triệu người trưởng thành của Ấn Độ đã tiêm ít nhất một liều vaccine COVID-19 và 43% đã tiêm đủ hai liều.
Chương trình tiêm chủng cho người dưới 18 tuổi vẫn chưa được triển khai.
Nhật Bản, quốc gia từng đứng trên bờ vực Covid-19 hồi tháng 7, giờ đây cũng chứng kiến đà giảm số ca nhiễm ấn tượng.
Đến nỗi các chuyên gia hồi tháng 10 còn không thể hiểu nổi nguyên nhân.
Số ca nhiễm nCoV tại Nhật Bản vẫn cao chóng mặt, đẩy hệ thống y tế đến nguy cơ sụp đổ.
Cuối tháng 8, số bệnh nhân theo ngày thường chạm ngưỡng hơn 26.000.
Buộc chính phủ phải áp đặt một số biện pháp hạn chế để giảm nguy cơ lây nhiễm.
Song những tuần gần đây, số ca nhiễm mới ở Nhật Bản giảm xuống dưới 200.
Ngày 7 tháng 11, lần đầu tiên trong 15 tháng, nước này không ghi nhận ca tử vong nào.
Hôm 22 tháng 11, Nhật Bản ghi nhận 50 ca nhiễm mới, mức thấp nhất trong năm 2021.
Và là lần đầu tiên kể từ tháng 6 năm ngoái.
Giới chuyên gia lần này đặt giả thuyết virus có thể đã tự hủy.
Theo các chuyên gia tại Viện Di truyền Quốc gia, biến thể Delta ở Nhật dễ lây lan.
Song khi đột biến chồng chất lên nhau, virus cuối cùng bị lỗi, không thể tự sao chép.
Đối chiếu thực tế rằng số ca nhiễm nước này không tăng.
Các nhà khoa học phỏng đoán nCoV đã tuyệt chủng tự nhiên sau một thời gian đột biến.
Chúng tôi thực sự bị sốc khi phát hiện ra điều này.
Giáo sư tại Viện Di truyền Quốc gia Nhật Bản cho hay.
Mặt khác, ngoài những yếu tố như đeo khẩu trang và giãn cách.
Vốn đã trở thành thói quen ăn sâu trong xã hội Nhật Bản.
Nhiều học giả nhận định thành tựu tiêm chủng là một trong những nguyên nhân giúp ca nhiễm tại Nhật giảm thẳng đứng.
Không chỉ vượt qua thời kỳ hỗn loạn ban đầu trong chiến dịch tiêm chủng.
Nhật giờ đây còn đạt tỷ lệ tiêm vaccine cao hàng đầu thế giới.
Với khoảng 76% dân số đã được tiêm đầy đủ.
Khác với Mỹ và châu Âu, chương trình tiêm chủng tại Nhật không chịu ảnh hưởng từ chính trị.
Ở đây không có tình trạng chính trị hóa.
Tiêm chủng không bị liên hệ với quyền tự do cá nhân.
Công chúng không quan tâm đến bất kỳ thuyết âm mưu nào.
Giáo sư Kenji Shibuya, chuyên gia cấp cao tại Tổ chức Nghiên cứu Chính sách Tokyo lưu ý.
Nhiều người vẫn lo lắng không biết khi đi chợ hoặc mua hàng ở siêu thị.
Có bị lây nhiễm SARS-CoV-2 qua thực phẩm hay không.
Bạn đọc tham khảo bài viết của bác sĩ Trần Bá Thoại để biết thêm các thông tin cần thiết.
SARS-CoV-2 lây lan thế nào?
Đường lây truyền chính của SARS-CoV-2 là hô hấp qua các giọt bắn.
Từ người nhiễm bệnh khi họ hắt hơi, ho, nói, cười.
Tuy nhiên, SARS-CoV-2 cũng có lây truyền qua tiếp xúc.
Với điều kiện virus phải đến được mũi, mắt, miệng là nơi có các thụ thể để bám vào.
Dù không loại trừ khả năng lây nhiễm SARS-CoV-2 qua thức ăn hoặc đồ vật tiếp xúc.
Nhưng hiện tại không có bằng chứng nào về việc con người bị nhiễm virus qua sử dụng thực phẩm bị ô nhiễm.
Cũng như qua tiếp xúc với các đồ vật hoặc bề mặt có virus.
SARS-CoV-2 xâm nhập vào tế bào ký chủ ra sao?
Muốn xâm nhập vào tế bào ký chủ, SARS-CoV-2.
Phải dùng các protein gai S bám vào hai thụ thể ở màng tế bào là ACE2 và TMPRSS2.
Hai thụ thể ACE2 và TMPRSS2 này nằm rải rác nhiều nơi trên cơ thể con người.
Như mũi, mắt, miệng, tim, bàng quang, tuyến tụy, thận và não.
Nhưng chủ yếu tập trung ở niêm mạc mũi, kết mạc mắt và niêm mạc miệng.
Vì hai thụ thể ACE2 và TMPRSS2 của SARS-CoV-2 phân bố rất nhiều ở các tế bào niêm mạc mũi.
Nên các nhà khoa học cho rằng SARS-CoV-2 chủ yếu sử dụng mũi làm cổng vào.
SARS-CoV-2 tồn tại bao nhiêu lâu trên đồ vật, thức ăn?
Sự tồn tại của SARS-CoV-2 trong môi trường phụ thuộc vào một số yếu tố như nhiệt độ.
Độ ẩm không khí, pH bề mặt.
SARS-CoV-2 không ổn định trên bề mặt khô, nó ngừng hoạt động từ vài giờ đến vài ngày.
Các thử nghiệm ở Hoa Kỳ cho thấy SARS-CoV-2 có thể lây nhiễm đến 3 giờ dưới dạng khí dung.
Lên đến 4 giờ trên tấm đồng, 24 giờ trên bìa cứng và 2 đến 3 ngày trên thép không gỉ và nhựa.
Một nghiên cứu của Úc cho thấy SARS-CoV-2 có thể tồn tại đến 28 ngày ở 20 độ C.
Trên bề mặt khác nhau như thủy tinh, thép không gỉ và giấy.
Dữ liệu từ một nghiên cứu đã được công bố khác chỉ ra rằng SARS-CoV-2.
Vẫn có thể lây nhiễm trên bề mặt kim loại trong vài ngày, ngay cả nhiệt độ cao hơn 30 độ C.
Tuy nhiên, làm khô bề mặt trong vòng 1 giờ dẫn đến giảm đáng kể khả năng lây nhiễm giảm 100 lần.
Trong một bài báo chưa qua quy trình đánh giá khoa học, nhóm nhà nghiên cứu mô tả rằng.
Trong các thử nghiệm phòng thí nghiệm với nồng độ virus cao, SARS-CoV-2 vẫn có thể lây nhiễm trên cá.
Gà và thịt lợn sau 3 tuần bảo quản ở 4 độ C, âm 20 độ C và âm 80 độ C.
SARS-CoV-2 khó lây nhiễm qua nông sản vì hai lý do sau.
Thứ nhất, nông dân có PCR âm tính mới được cho phép ra đồng.
Dù PCR âm tính, nhưng những người này cũng phải mang khẩu trang, áo choàng để phòng ngừa khả năng họ đang giai đoạn ủ bệnh.
Có mầm virus nhưng PCR còn âm tính.
Thứ hai, nếu nông dân có mở hoặc mang khẩu trang không đúng cách.
Thì lượng SARS-CoV-2 nếu có cũng không nhiều và không tồn tại lâu trên nông sản.
Sars cov hai rất khó lây lan qua thực phẩm.
Trong hướng dẫn cho người tiêu dùng, WHO.
CDC, FDA đều nêu rõ rằng không có bằng chứng nào cho thấy con người bị mắc COVID-19 từ thực phẩm.
Các cơ quan này chỉ khuyến cáo mọi người rửa tay trước khi ăn.
Và các cơ sở kinh doanh thực phẩm cần bảo đảm các biện pháp vệ sinh.
USDA và FDA khẳng định sau khi xem xét hơn 100 triệu trường hợp mắc COVID-19.
Không thấy có bằng chứng dịch tễ học nào cho thấy thực phẩm hoặc bao bì thực phẩm là nguồn lây nhiễm virus SARS-CoV sang người.
Từ tháng 9 năm 2020.
Ủy ban quốc tế và thông số kỹ thuật vi sinh vật đối với thực phẩm cũng đã kết luận.
Dù có hàng tỷ gói thực phẩm đã được tiếp xúc kể từ khi dịch COVID-19 bùng phát.
Nhưng không có bằng chứng cho thấy thực phẩm, bao bì thực phẩm là nguồn lây nhiễm virus.
Như vậy, lý thuyết cũng như thực tế đã cho thấy SARS-CoV-2 rất khó lây lan qua thực phẩm.
Kể cả thực phẩm bị nhiễm virus này.
Theo bác sĩ Trần Bá Thoại, SARS-CoV-2 khó lây nhiễm qua thực phẩm và vật tiếp xúc.
Tuy nhiên, để an toàn.
Người tiêu dùng nên tự bảo vệ mình tránh lây truyền của virus qua bề mặt và thực phẩm.
Bằng cách tuân thủ các quy tắc vệ sinh chung.
Thứ nhất, rửa tay thường xuyên và để tay xa mặt.
Thứ hai, rửa tay kỹ sau khi tiếp xúc với thực phẩm và bao bì.
Thứ ba, rửa sạch, đun sôi, hâm nóng thức ăn khi chế biến.